Chào mừng quý vị đến với nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, giá điện và giá xăng cùng tăng khiến cho mặt bằng giá cả tăng nhanh.
Tạo áp lực không nhỏ đến người dân, đặc biệt là những người lao động có thu nhập thấp.
Hiện nay, thời tiết đang chuyển sang nắng nóng khiến nhiều người lựa chọn mua điều hòa giá rẻ.
Tuy nhiên, người tiêu dùng nên cẩn trọng với các sản phẩm giá rẻ nhưng chi phí sử dụng lại tốn kém và bất tiện.
Chúng tôi cũng gửi tới quý vị những lưu ý trong chăn nuôi và trồng trọt khi thời tiết chuyển sang nắng nóng.
Sau đây là nội dung chi tiết. Từ khi hệ thống siêu thị trên địa bàn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chiến dịch sử dụng lá chuối bọc thực phẩm.
Thu nhập hơn 2 triệu đồng một tạ một ngày cho người trồng chuối. Thưa quý vị, giá điện tăng cao cùng thời điểm trời chuyển sang nắng nóng khiến nhu cầu mua điều hòa tự chế giá từ 200.000 đồng đến 350.000 đồng một chiếc tăng cao.
Tuy nhiên, người dùng nên lưu ý đến những bất tiện đằng sau sản phẩm được gắn mác giá rẻ này.
Điều hòa tự chế có giá từ 200.000 đến 250.000 đồng một chiếc, đang là sự lựa chọn của những người có thu nhập thấp.
Để dùng loại điều hòa này, người sử dụng phải thay đá trong điều hòa 2 giờ một lần.
Giá tiền mua đá khoảng 15 đồng một kg.
Bình quân người dùng phải trả tới 1,5 triệu đồng một tháng.
Đáng chú ý, loại điều hòa này gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe, các cơn ho, viêm họng, thậm chí viêm phổi nếu ngồi quá lâu.
Trang mua bán trực tuyến được nhiều người sử dụng Lazada vừa áp dụng chính sách ngừng chế độ đồng kiểm hàng hóa.
Theo đó, người mua khi nhận hàng sẽ không được mở kiện hàng ra xem mà chỉ được kiểm tra các yếu tố bên ngoài của kiện hàng.
Người mua chỉ có quyền mở kiện hàng sau khi đã thanh toán đầy đủ cho nhân viên vận chuyển.
Chế độ này của Lazada đang gây bức xúc cho khách hàng.
Người tiêu dùng hoang mang về việc các sàn thương mại điện tử không cho kiểm hàng trước khi mua sẽ tiếp tay cho các hành vi gian lận thương mại.
Theo Bộ Công Thương, hiện nay công cụ chế tài xử lý các vi phạm trên các sàn mua bán điện tử chưa thỏa đáng, chưa đủ rộng.
Do đó hành vi bán hàng giả trên thương mại điện tử đang làm méo mó thị trường, thất thu ngân sách, người tiêu dùng bị phương hại.
Thưa quý vị và các bạn, thời tiết nắng nóng kéo dài không chỉ là điều kiện thuận lợi cho dịch bệnh bùng phát.
Trên đàn gia súc, gia cầm mà còn ảnh hưởng đến cây trồng.
Đối với lúa, cần lưu ý bệnh đạo ôn lá, do đó người chăn nuôi và trồng trọt nên chú ý trong những ngày thời tiết nắng nóng.
Nắng nóng cần lưu ý bệnh sâu đục thân, dày nâu, dày lưng trắng.
Với cây ngô và rau màu cần phòng tránh bệnh huyết dụ, bệnh lùn sọc đen.
Với thời tiết nắng nóng, cần làm mát cho vật nuôi, tăng cường khẩu phần ăn xanh như rau, cỏ tươi.
Gia cầm nuôi nhốt cần giữ mật độ vừa phải, bảo đảm độ thông thoáng.
Thưa quý vị, sau khi giá xăng được điều chỉnh tăng liên tiếp trong 3 kỳ gần đây, từ cuối tháng 3 tới ngày 17 tháng 4 vừa qua.
Các hãng taxi và đơn vị vận tải xe khách đang tính toán để điều chỉnh tăng giá cước.
Việc Grab FastGo tăng giá cước linh hoạt theo giờ trong khi xăng chiếm 35 đến 40% giá thành.
Tạo áp lực cạnh tranh cho các hãng taxi truyền thống.
Hiện nay nhiều hãng taxi, xe khách đang xem xét phương án điều chỉnh tăng giá cước.
Trước tình trạng này, nhà nước cần giám sát và quản lý hậu kiểm để tránh tình trạng lợi dụng vào lúc cao điểm tăng giá bất hợp lý.
Chưa hết tháng 4 nhưng giá xăng dầu đã hai lần tăng gây sốc.
Giá điện tăng từ tháng 3 cũng gây áp lực tăng giá hàng hóa và dịch vụ, đè nặng lên đôi vai của người tiêu dùng trong khi mức lương không tăng.
Một bộ phận không nhỏ người tiêu dùng là công nhân, những người có thu nhập ở nhóm thấp nhất.
Rất lo lắng, không biết chi tiêu từ đồng lương của mình như thế nào trong thời gian tới.
Giá gạo tăng từ 20 đồng lên 22 đồng một kg.
Chỉ số giá tiêu dùng tháng 4 năm 2019 tăng trên dưới 0,5%.
Giá các mặt hàng tiêu dùng thực phẩm đang khó kiểm soát bởi người bán hàng thường dựa vào giá điện, xăng tăng cao để tăng giá theo.
Chưa kể người thuê trọ đang phải đối mặt với việc chủ nhà trọ tăng tiền điện, nước, tăng tiền thuê nhà.
Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối.
Người tiêu dùng. Chương trình phát sóng lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần trên truyền hình nhân dân.